Ban chỉ đạo 138 thành phố Hồ Chí Minh vừa có chỉ đạo về việc bóc gỡ, tẩy xóa sản phẩm quảng cáo của các đối tượng hoạt động cho vay tài chính, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hoạt động này vừa đảm bảo mỹ quan đô thị, vừa triệt phá ngăn chặn các đường dây tín dụng đen đang hoành hành hiện nay.
Tín dụng đen là nguyên nhân gây ra phát sinh nhiều vụ án hình sự nhưng lại ngày càng bành trướng với các loại hình quảng cáo và tờ rơi có mặt ở khắp các ngõ ngách.
Ban chỉ đạo 138 tp Hcm đã đề nghị các đơn vị liên quan thu thập các số điện thoại, địa chỉ, thông tin của các đối tượng cung cấp trên các tờ rơi, tập hợp về công an thành phố phục vụ điều tra xử lý.
Bên cạnh đó, đơn vị này cũng đề nghị các đoàn thể chính trị xã hội huy động đoàn viên, hội viên, thanh niên phối hợp với các ngành chức năng ra quân, tháo gỡ, tẩy xóa các quảng cáo, vừa để giữ mỹ quan đô thị, vừa chặt các chân rết của tín dụng đen.